Ngày 25 tháng 9, tại hội nghị các doanh nghiệp xuất khẩu hải sản Việt Nam, nhận định chung được đưa ra là ngành hải sản.
Các doanh nghiệp và cả ngư dân cần nỗ lực hơn nữa nhằm sớm thúc đẩy việc gỡ bỏ thẻ vàng EU.
Gỡ thẻ vàng EU là nhiệm vụ trọng tâm đối với toàn ngành thủy sản.
Song để khắc phục được thẻ vàng còn phải giải quyết rất nhiều khó khăn thách thức.
Như việc thực hiện và triển khai chương trình chống đánh bắt bất hợp pháp.
Không được báo cáo và không được quản lý ở các địa phương không đồng nhất.
Doanh nghiệp không xin được giấy xác nhận nguyên liệu thủy sản tại cảng cá.
Không đối chiếu được số liệu hồ sơ của nguyên liệu mua theo tàu.
Đặc biệt, doanh nghiệp và người dân gặp khó trong việc trang bị định vị trên tàu.
Hỗ trợ cho việc ghi chép chứng minh nguồn gốc hải sản.
Chính phủ cũng nên tài trợ cho các ngư dân ở những cái thuyền 24 mét trở lên.
Để tập trung họ có những cái máy định vị để lấy được cái thông tin họ đang ở đâu.
Họ đánh bắt ở vùng nào, vì những cái thông tin này là Âu Châu họ cần.
Ngoài ra, tình trạng khai thác hải sản ngoài lãnh hải Việt Nam đã giảm nhưng vẫn còn phức tạp.
Bởi số lượng tàu đánh bắt rất lớn, một bộ phận ngư dân thiếu hiểu biết.
nhận thức về pháp luật, trong khi đó cơ chế xử phạt vi phạm còn thiếu tính răn đe.
Tuyên truyền cho bà con hiểu cái tầm quan trọng.
Cái việc là như vậy là không xâm phạm vùng biển nước ngoài, đánh bắt thủy hải sản trái phép.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam.
Mặc dù xuất khẩu thủy sản Việt Nam vẫn tăng trưởng, nhưng ảnh hưởng từ chiếc thẻ vàng mà EU áp dụng.
Đã kéo thị trường này từ vị trí là nhà tiêu thụ số 1 của thủy sản Việt Nam năm 2017 xuống thứ tư trong 6 tháng đầu năm 2018.
Lấy lại thị trường tiêu thụ hàng đầu, lấy uy tín từ nhà nhập khẩu khó tính EU này.
Cũng chính là tạo uy tín cho thủy sản Việt Nam với các thị trường khác trên thế giới.